Tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 23.
Trong phiên làm việc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật cảnh sát biển.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Thời gian qua, Chính phủ có đề nghị bổ sung vào chương trình phiên họp 23 bốn dự án luật.
Tuy nhiên, mới có một dự án luật là luật sửa đổi bổ sung một số điều của các luật xây dựng nhà ở.
Quy hoạch đô thị, bất động sản, kinh doanh bất động sản được gửi đến Ủy ban Thường vụ Quốc hội để xem xét báo cáo.
Còn ba dự án luật chưa có hồ sơ tài liệu gửi tới các cơ quan của ủy ban để thẩm tra.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ cần quan tâm chỉ đạo các bộ ngành có liên quan.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm để phối hợp chặt chẽ với các cơ quan hữu quan và các cơ quan của Quốc hội.
Bảo đảm chất lượng tiến độ chuẩn bị các nội dung trước khi đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội đưa vào chương trình phiên họp.
Để tránh việc điều chỉnh bổ sung vào và rút ra như thời gian qua cũng như tại phiên họp này.
Góp ý vào dự án luật cảnh sát biển, các đại biểu nhất trí về sự cần thiết ban hành luật nhằm thể chế hóa chủ trương, chính sách của Đảng.
Quy định có liên quan của Hiến pháp năm 2013, tăng cường tiềm lực an ninh và xây dựng lực lượng trên biển.
Khắc phục một số vướng mắc trong tổ chức thực hiện pháp lệnh cảnh sát biển Việt Nam.
Một số đại biểu cho rằng ban soạn thảo cần rà soát sâu hơn về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của cảnh sát biển. Không chỉ là có lực lượng cảnh sát biển, lực lượng công an nhân dân cũng là nòng cốt. Thế thì cảnh sát biển là nòng cốt như thế nào? Cái này cũng phải làm rõ. Thứ hai là chủ trì thực thi pháp luật trên biển. Thì báo cáo đồng chí là trên cơ biển thì rất nhiều cái lực lượng. Thì bây giờ thì có tất cả các lực lượng.
Thì vậy là thì như vậy là có thực sự là giao cái nhiệm vụ chủ trì thực thi pháp luật trên biển cho cảnh sát biển hay không?
Hay là chỉ là cái quan hệ phối hợp?
Thì đấy là cái này cái đề đồng chí cũng phải hết sức cân nhắc.
Và nếu mà các đồng chí thấy rằng cái việc này là rõ thì đề nghị giải thích.
Trong tờ trình của ban soạn thảo thì nói rằng để tránh cái vấn đề gây ra là vũ trang và sử dụng cái vũ lực ở trên biển.
Thì người ta sử dụng lực lượng cảnh sát.
Nhưng mà cái định nghĩa điều 4 này thì là cảnh sát biển.
Là lực lượng vũ trang.
Thế thì trong khi đó ta đặt vấn đề là không sử dụng vũ trang, nhưng mà chúng ta định nghĩa cảnh sát biển là lực vũ trang. Đấy.
Và có lẽ chúng ta cũng nên trở lại cái ý kiến của đồng chí Vũ Hồng Thanh là cảnh sát là sao?
Theo dự kiến, dự án luật cảnh sát biển sẽ được thông qua tại hai kỳ họp.